Trong đó nó chứa nào là thịt rồi mỡ rồi thì tất cả các thứ nó ở trong đấy.
Đấy là 1/4 cái miếng bánh chưng.
Thế rồi ta có thể thêm một vài miếng thịt.
Hoặc là bát canh măng hoặc canh mọc gì đó.
Tất cả đều là chất béo.
Và cái giá trị dinh dưỡng của nó tăng lên rất là nhiều.
Rồi thêm một hai cái bánh ngon ngon.
Hoặc là chị em có thể thêm tí hoa quả ô mai hoặc cái gì đó.
Thế là cộng lại sơ sơ chúng tôi tính là một ngày.
Đa số chúng ta sẽ tăng lên khoảng trung bình nhé.
Dụ gọi là hết sức khiêm tốn cũng phải tăng lên khoảng gần 1.000 calo.
Calo do ăn uống.
Chưa kể là cái chuyện tập luyện chúng ta lại giảm đi nữa.
Thế là nó lại tăng lên khoảng vài trăm calo nữa.
Như vậy là chúng ta thấy là trong những ngày Tết trung bình.
Mỗi ngày chúng ta dôi ra khoảng hơn 1.000 calo.
Và nếu mà như vậy thì cứ tính là.
Cộng vào 7 ngày như vậy là ta sẽ tăng được.
Trung bình là tăng khoảng 1 cân.
Chưa kể ai ngon miệng hơn thì còn tăng nhiều hơn nữa.
Đấy là cái vấn đề nó là như vậy.
Vâng ạ.
Vậy thì Phó giáo sư đã nhắc đến các cái món như là ô mai hay là những cái đồ ăn vặt ấy.
Vậy không biết là nếu chúng ta sử dụng nhiều những cái món như là bò khô này, ô mai.
Rồi các cái loại hạt ở trong cái dịp Tết như vậy.
Thì nó có ảnh hưởng nhiều đến cái lượng năng lượng mà chúng ta dung nạp vào trong cái thời điểm đó hay không ạ?
Tất cả các món ăn thì nó đều có chứa năng lượng cả.
Thế có chứa nhiều hay ít mà thôi.
Thế thì nhiều ở đây là những cái món mà nó có chứa các chất bột.
chất bột đường
Chất ngọt và chất béo.
Thế còn nếu mà protein thì nó ít hơn.
Thế nhưng mà những cái món tưởng chừng như là rất là đơn giản thôi.
Nhiều người lại không hề quan tâm đến.
Bởi vì thường thường chị em chỉ chú trọng đến cái chuyện là kiêng cơm gạo.
Cứ quy kết cho là tăng cân nên là tại ăn cơm nhiều.
Thế là kiêng không ăn cơm.
Thế nhưng vô tình ta lại có thể là chén thêm miếng bánh chưng.
Hoặc là làm một cái đĩa hạt dẻ hoặc là hạt điều.
Thế là nguyên cái đấy nó có thể tăng lên bằng mấy.
Hai bát cơm, một cái đĩa như thế.
Năng lượng là như thế.
Hoặc một cốc nước ngọt.
Tức là tuy rằng cứ đổ tội cho cơm.
Thế nhưng mà ta lại không biết rằng rất nhiều thứ khác nó cũng cung cấp chất bột đường.
Carbon hydrate rồi tất cả thứ thì năng lượng nó còn cao hơn cơm nhiều.
Thế cho nên rằng là phải hết sức chú ý và chúng ta phải hiểu đúng.
Cái vấn đề ăn đúng là như thế nào là cả một cái nghệ thuật.
Và phải hiểu biết rất là chi tiết.
Chứ không phải là hiểu lơ mơ là chúng ta hiểu sai vấn đề.
mặc dù rất nhiều chuyện là chúng ta phải hiểu sai vấn đề
Ngày khác nhưng mà cân vẫn cứ tăng lên.
Và bệnh tật vẫn cứ tăng lên mà ta không khống chế được.
Vâng, như Phó Giáo sư Nguyễn Xuân Ninh vừa chia sẻ.
Thì thưa tiến sĩ Dương Trọng Huyền ạ.
Với những cái hàm lượng dinh dưỡng cao như vậy mà chúng ta nạp vào trong những cái ngày Tết.
Nếu như chúng ta có cái sự dung nạp không hợp lý.
Thì sẽ gây đến những hệ lụy nào cho hệ tiêu hóa?
Như chú anh Ninh nói thì.
Chúng ta biết là thành phần dinh dưỡng của chúng ta có rất nhiều cái cần phải đưa vào.
Nhưng mà cần phải đưa vào một cách cân bằng.
Và hợp lý.
Thế thì cái cân bằng hợp lý nó đến cái là chúng ta phải hiểu rất là tương đối là kỹ.
Về các loại sản phẩm mà chúng ta đưa vào.
Ví dụ như là các sản phẩm liên quan tới đường.
Đường nó giống như một cái.
Nếu mà như trong giao thông chúng ta thấy nó giống như xăng.
Tức là người ta đói người ta chỉ ăn một cái kẹo thôi.
Là người ta cảm thấy rất là dễ chịu.
Đặc biệt là ví dụ những người làm đầu óc, trí óc.
Người ta luôn để trước mặt một cái cốc, một cái có kẹo.
Và ăn cái xong là khi mà đói.
Thì là nó cung cấp ngay năng lượng cho não.
Nên là cảm thấy đỡ mệt.
Tuy nhiên ngược lại thì cái việc cung cấp quá nhanh như thế.
Thì nó lại đem đến một cái.
Rằng là cái đường ấy.
Mặc dù não chúng ta cần.
Thế chúng ta cung cấp đường cho não.
Nó lên rất cao.
Nhưng mà các bộ phận khác nó lại không cần như thế.
Nhưng mà đường cũng vẫn chịu áp lực của đường cao.
Ví dụ như là thận, như gan, như phổi, như tim.
Thì nếu như chúng ta cứ trường diễn như vậy.
Thì dẫn tới các bệnh mãn tính.
Ví dụ dẫn tới tiểu đường, dẫn tới xơ vữa mạch, v.v.
Đấy. Thế thì mặc dù cái ngày Tết nó không quá dài.
Nhưng mà đấy là những cái ngày mà chúng ta thay đổi hoàn toàn nhịp sống.
Chúng ta không đi làm, có thể chúng ta chỉ chơi hoặc chúng ta nghỉ ở nhà.
Và cái chế độ ăn của chúng ta chuyển hoàn toàn sang những cái thức ăn có thể được chế biến sẵn.
Với cái hàm lượng đạm cao, hàm lượng béo cao.
Thậm chí là chúng ta ăn cái việc chúng ta sử dụng.
Các cái đồ uống ngọt rồi đường rất là không, nó không thành nếp.
Mà lúc nào mình thích là mình dùng.
Thì cái việc mà bản thân cái cơ thể nó không thể tự nhận biết được là nó đang thiếu cái gì.
Nó chỉ biết về cơ bản chúng ta cảm giác đói bụng là chúng ta ăn thôi.
Thế nhưng mà trong khi đó cái lượng đường rồi lượng mỡ trong máu mình không biết như thế nào.
Nhưng mình chỉ biết là mình nạp vào cho nó đủ cái cảm giác của mình.
Hoặc là nhìn theo cái mắt mình thích như thế mình ăn.
Như vậy nó sẽ dẫn tới.
Một cái là thường là quá quá dư thừa.
Quá dư thừa dẫn tới là thường là bệnh.
Hệ thống tiêu hóa nó sẽ không đáp quá tải.
Và nó sẽ là ậm ạch, khó tiêu, đầy hơi, chướng bụng.
Rồi nếu mà bị nhiều hơn nữa thì.
Đặc biệt trong những ngày Tết mà chúng ta không có kiểm tra về sức khỏe.
Ví dụ như đường huyết thường xuyên.
Thì những cái ngày đấy mà chúng ta lại bỏ không dùng thuốc hoặc không kiểm tra.
Mà chúng ta dùng theo cái ăn uống theo mình mong muốn.
Thì rất dễ là bị.
Có những cái rối loạn.
Và đương nhiên là nó không tốt cho sức khỏe.
Và đa phần thì tôi thấy trong ngày Tết.
Thì mọi người thường ăn những cái món ăn nặng.
Tính chất về thịt hơn ấy ạ.
Gần như là không biết là lý do là vì sao.
Thế nhưng thường thường là.
Những cái ngày Tết thì cái chế độ ăn rau của mọi người thường bị giảm đi rất nhiều.
Vậy không biết là cái việc này gây ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe của chúng ta ạ?
Vâng, thì đúng như vậy. Cái.
Thực ra những cái thức ăn.
Vì bản thân cái chủng người của chúng ta.
Người chúng ta dùng thực vật.
Chính, đúng là gốc là như vậy.
Thế thì cái việc dùng các cái rau tươi.
Hoa quả tươi.
Rất là tốt cho sức khỏe.
Dùng các cái liên quan cái chế độ đường ấy.
Thì thực ra nếu mà.
Trong cái lịch sử loài người ấy,
Thì ví dụ như thời tiền sử.
Có lẽ chỉ đến một cái mùa mít chín.
Hoặc mùa xoài chín người ta mới được ăn hoa quả nhiều thôi.
Chứ còn thông thường.
Quanh năm người ta không được ăn nhiều như thế.
Nên là người ta không hầu như trong tiền sử.
Người ta sẽ rất ít bị.
Rối loạn về tiểu đường hoặc là mỡ máu.
Thế nhưng bây giờ thì chúng ta lại.
Lại hoàn toàn lúc nào trong tủ lạnh.
Cũng có đầy đủ tất cả mọi thứ đó.
Đấy là cái việc thứ nhất.
Thứ hai là chúng ta chuyển sang chúng ăn thịt.
Ăn thịt thì bản thân cái hệ tiêu hóa.
Đối với thịt là nó cũng.
Sẽ bản thân cái cấu trúc thịt.
Nó đã rất là phức tạp.
Do vậy cái hệ tiêu hóa nó phải dùng các cái men rất là.
Phức tạp để nó có thể phân giải ra.
Chính vì thế khi mà chúng ta ăn thịt.
Thì thường là chúng ta sẽ.
Sẽ có cảm giác ngon miệng.
Nhưng mà chúng ta sau đó thì chúng ta rất cần một cái thời gian.
Đi ngủ để cái năng lượng.
Nó tập trung vào cái hệ tiêu hóa để nó tiêu hóa thịt.
Nó mất một thời gian dài hơn.
So với lại các cái loại rau.
Hoặc là các cái dạng carbohydrate.
Thì nó sẽ mất 4 đến 5 tiếng.
Nên do vậy là nếu như chúng ta ăn quá nhiều.
Chúng ta sẽ thấy cảm giác.
Ậm ạch ở trong dạ dày.
Và thậm chí là cái đường tiêu hóa.
Kể cả khi mà chúng ta đi ngoài.
Chúng ta sẽ bị các cái táo bón, vân vân.
Như vậy thì khi mà chúng ta hiểu biết được.
Cái nhu cầu cơ thể.
Chúng ta hiểu biết được cái tính chất thức ăn.
Thì chúng ta sẽ cố gắng tìm được cái tiếng nói chung.
Để hợp lý nhất.
Tôi xin bổ sung một cái chỗ nhỏ này.
Chỗ anh Hiền nói.
Nhân nói đến cái chuyện là ăn đường.
Với lại cảm giác đói mà.
Thì cái này rất hay gặp này.
Do chúng ta không hiểu biết đúng về đường ấy.
Cho nên là.
Ta cứ ăn kiêng.
Ta không có ăn cơm, ta.
Khi ta sử dụng đường ấy.
Thì nó hấp thu rất nhanh.
Nó làm cho ta tỉnh táo.
Thế là ta tưởng là ta no rồi.
Nhưng mà nó tiêu hóa rất nhanh.
Chỉ sau 15 20 phút.
Cái cảm giác đói nó lại đến rồi.
Cái ruột chúng ta nó rỗng rồi.
Ta lại đói rồi.
Thế là ta lại chén tiếp.
Cứ thế thôi.
Thế thì như vậy là vô tình.
Ta cứ nạp một cái nguồn năng lượng.
Từ cái đường vào rất là nhiều.
Và nó vượt lên lúc nào không biết.
Và nó còn nguy hiểm nữa.
Là thế này.
Cái mùa Tết này.
Tôi cũng phải nói.
Anh Hiền ạ, chỗ tôi ấy.
Rất nhiều người là.
Người trung niên và người cao tuổi.
Các cụ là ăn uống.
Các cụ cứ rất thích uống nước đường.
Hoặc là sữa.
Nhất là ngày Tết.
Ở các vùng nông thôn.
Bắt đầu là.
Đến thăm các cụ.
Nhiều khi là biếu đường.
Hoặc là con cái về.
Biếu các cụ đường sữa.
Thế là các cụ uống.
Cảm thấy rất là dễ chịu.
Nó tỉnh táo.
Sau những đợt đó.
Rất nhiều cụ là đường máu.
Tăng lên tới khoảng.
Trên 10 hoặc là 20.
Mỡ máu cũng tăng.
Bởi vì các con lại không biết.
Các cụ đang bị.
Những cái tình trạng như là.
Tiền đái tháo đường.
Hoặc đái tháo đường.
Mỡ máu như thế rồi.
Nên chúng tôi đã viết.
Rất nhiều bài.
Và tôi nói rằng là.
Phải hết sức biếu.
Mời các cụ ăn.
Những cái thứ.
Trong những ngày Tết.
Là phải hết sức chú ý.
Xem tình trạng bệnh.
Của các cụ là thế nào.
Không ạ? Nó lại trở thành.
Thuốc độc cho các cụ.
Đó là các cái loại sữa bổ.
Chúng ta uống vào người đấy ạ.
Mà nếu như sử dụng không hợp lý.
Là còn gây ra những cái hệ lụy như vậy.
Vậy thì với những cái loại đồ uống khác.
Mà rất phổ biến trong ngày Tết.
Đấy là rượu bia.
Hoặc là nước có ga.
Thì không biết là sử dụng.
Những cái loại đồ uống này.
Sẽ gây tác động như thế nào?
Đến sức khỏe ạ?
Về rượu bia.
Thì đa số mọi người đến nay.
Đều qua các phương tiện.
Thông tin đại chúng.
Thì đều hiểu.
tất cả những cái tác hại của nó
Nhưng mà hiểu là một chuyện thôi.
Cũng giống như thuốc lá.
Người ta ghi rõ là.
Độc có thể gây nọ gây kia.
Nhưng mà ta vẫn cứ hút.
Ta vẫn cứ uống như thường.
Đấy, nó là như thế.
Thế thì về mặt dinh dưỡng.
tôi chỉ nói cái này
Để cho các vị.
Gọi là tham khảo nhé.
Người ta khuyến nghị.
Một cái liều vừa phải.
Cho mọi người.
Mỗi ngày khoảng một đơn vị.
Một đơn vị tức là.
Một đơn vị cồn.
Tức là nếu là rượu mạnh.
Thì nó là một cái ly bé tí đấy.
Hoặc là tương đương với một vại bia.
Nếu mà cái nồng độ thấp.
Thì cái vại nó to.
Thế nồng độ cao.
Thì cái đơn vị nó bé.
Thế và nam giới.
Có thể là hai đơn vị.
Đấy, gấp đôi như thế.
Mỗi ngày được là như thế.
Thì là vừa phải.
Thế còn nếu mà quá lên.
Thì nó sẽ gây ra rất nhiều.
Cái hệ lụy.
Về thần kinh.
Rối loạn tiêu hóa.
Tất cả các thứ.
Ở đây chú trọng là cái điểm.
Nhé, tôi nói về bia.
Với béo phì là như thế nào.
Xin nhắc mọi người rằng là.
Mỗi một cốc bia.
Nó khoảng 200 calo.
Nó tương đương với gần miệng bát cơm.
Thế cho nên.
Rất nhiều anh là.
Ngồi nhiều khi.
Đâu phải là uống một vại đâu.
Ba vại đến năm vại là bình thường.
Thế là về.
Chẳng cần ăn cơm nữa.
Thế nhưng mà.
Vô tình là ta đã.
Ngang bằng với chén.
3 đến 4 bát cơm rồi.
Làm gì mà cái bụng.
Càng ngày nó càng cứ to ra.
Đấy, để chúng ta thấy.
Nó là như vậy.
Tôi nói với các vị là như vậy.
Thế còn một cái ly rượu đỏ.
Nó cũng là khoảng 100 calo.
Thế cho nên là các vị uống.
Các vị biết.
Và tính toán như vậy thôi.
Thế nhưng mà thường thường.
Thì chúng tôi vẫn nói rằng là.
Uống vừa phải.
Và ta phải hiểu được.
Cái là như thế.
Thế còn để đến cái mức.
Mà nó rối loạn thần kinh.
Rồi đi ra đi xe.
Gây tai nạn.
Thứ thì lúc đấy lại.
Xin đến Việt Đức gặp anh Hiền.
Tất cả các thứ.
Là như vậy.
Vậy còn đối với.
Những cái loại nước ngọt có ga.
Thì khuyến cáo đối với.
Nhất là những cái đối tượng hay uống.
Đấy là trẻ trẻ em đấy ạ.
Chuyên gia có những cái khuyến cáo như thế nào ạ?
Nước ngọt có ga.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Là không nên lạm dụng.
Ví dụ như.
Nó là một.
Người ta quy kết là.
Nếu mà lạm dụng ấy.
Thì nó là một trong cái.
Nguyên nhân gây nên.
Thừa cân béo phì.
Tăng đường máu.
Tăng mỡ máu.
Nếu như ngày nào.
Ta cũng làm vài vài.
Nó thừa lên đấy mà.
Thế nhưng mà.
Thỉnh thoảng dùng.
Thì cũng không sao.
Nhưng mà tôi.
Xin nhắc cho các vị là.
Những cái lon mà.
ba mươi hoặc là hai mươi
Những cái lon nước ngọt hiện nay á.
Trong đó nó chứa khoảng.
Đến 50 gram đường.
Đưa nào cũng đưa.
Trong đó.
Trừ giải những trường hợp đặc biệt.
Bây giờ người ta sản xuất.
Người ta thay thế.
Bằng đường hóa học.
Bằng các loại khác.
Thì nó mới giảm xuống thôi.
Trong đó là cái loại đường tinh chế.
Mà chúng ta biết rằng.
Nếu mà uống.
Nước ngọt, đường tinh chế.
Uống vào cũng cảm thấy tỉnh táo thật.
Ví dụ ta tập thể thao.
Người ta làm cái gì đó.
Đi đâu uống vào.
Thấy nó tỉnh.
Đầu óc tỉnh táo hẳn ra.
Nhưng ta vừa tiêu thụ.
Lửa lặng đường đấy.
Thế cho nên là.
Trong đó lại có thêm.
Caffeine một tí nữa.
Thế là tỉnh táo rồi.
Thế nhưng mà.
Trừ giả trường hợp nào.
Chúng tôi thường khuyến nghị là.
Đi đâu mệt mỏi quá.
Hoặc là tập thể dục thể thao xong.
Hay là cái gì đó.
Thì uống một cốc.
Thì cũng được.
Thế nhưng mà.
Hàng ngày mà cứ để.
Liên tục này.
Đặc biệt là các.
Cháu học sinh.
Ở lứa tuổi trung học.
Thì rất là nguy hiểm nhé.
Không nên lạm dụng.
Trong cái trường hợp như vậy.
Rất cảm ơn những chia sẻ đầu tiên.
Của hai vị khách mời.
Trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa quý vị.
Từ những chia sẻ.
Của hai vị khách mời.
Thì chúng ta cũng đã biết.
Được một số những.
Nguy cơ rất tiềm ẩn.
Cho sức khỏe.
Nếu như không biết.
Cân đối dinh dưỡng.
Trong những ngày Tết.